các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Cầu gia đình bệnh nhân ký cam kết tự nguyện chi trả toàn bộ chi phí. Các khoản nằm ngoài phạm vi chi trả của ngân sách thì bệnh viện được thu theo mức giá thỏa thuận với người bệnh và không vượt quá giá viện đã kê khai với Sở Y tế.